Thưa quý vị, Công an huyện Đô Lương đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Nghệ An khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân vụ án mạng làm hai người tử vong xảy ra tại xã Bài Sơn, huyện Đô Lương.
Đối tượng gây án là Lê Đình Ngọc sinh năm 1980, trú tại xóm 2 xã Bài Sơn, huyện Đô Lương.
Đã dùng dao đâm con gái sinh năm 2005 và bạn trai con gái sinh năm 2003.
Xác minh ban đầu, nguyên nhân được cho là mâu thuẫn trong bữa cơm giữa Ngọc và các con.
Sau khi gây án, Ngọc lấy hai gói thuốc trừ sâu đi ra bờ ao và uống hết.
Ngọc được vợ phát hiện kịp thời đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Con gái Ngọc và bạn trai được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong ngay tại bệnh viện.